Lập 4 ban điều hành hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo cho 4 lĩnh vực trọng yếu của thành phố, bao gồm công nghệ thông tin, cơ khí, chế biến lương thực thực phẩm, nhựa, cao su, hóa chất. Qua đó có gần 650 doanh nghiệp được ươm tạo và nhiều doanh nghiệp trong số đó gọi vốn thành công. Thông qua các trung tâm ươm tạo, Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ phát triển nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp đi vào hoạt động và thương mại hóa các sản phẩm từ hoạt động ươm tạo. Đây cũng chính là nội dung chính chúng tôi sẽ đề cập đến trong chương trình ngày hôm nay. Đây là những sản phẩm chăm sóc da và tóc thiên nhiên hữu cơ, giúp làm đẹp da và mượt tóc cho các chị em từ các nguyên liệu thiên nhiên truyền thống của Việt Nam do công ty trách nhiệm hữu hạn Hibi Việt Nam nghiên cứu phát triển. Hibi đang phát triển các sản phẩm ứng dụng các kỹ thuật chiết xuất xanh và áp dụng với công nghệ kỹ thuật nano để mà chiết xuất ra các sản phẩm đảm bảo được cái chất lượng và theo quy trình tiêu chuẩn như là GMP.
Để sản xuất các sản phẩm chăm sóc da và tóc có nguồn gốc thiên nhiên, Hibi đã đầu tư xây dựng nhà máy theo mô hình khép kín hiện đại, đồng thời áp dụng công nghệ nano và công nghệ trích ly xanh trong sản xuất, hướng tới việc tạo ra rác thải công nghiệp có thể tái sử dụng được.
Cụ thể là làm phân bón cây trồng, tránh giảm tải rác thải độc hại ra môi trường bên ngoài.
Công nghệ trích ly xanh thì là công nghệ mà sử dụng các kỹ thuật chiết xuất như là siêu âm, các kỹ thuật chiết xuất như là kỹ thuật chiết xuất sử dụng áp suất và siêu âm để mà kết hợp thì tạo ra thu được cái phá vỡ cái tế bào, cái tinh chất, thu được cái hàm lượng tinh chất cao nhất và dùng cái nhiệt độ ở nhiệt độ thấp nhất để mà thu được cái hoạt chất mà có cái hoạt tính ổn định và thu.

Do tác động của dịch COVID-19, hiện nay hình thức học tập thông qua các hệ thống trực tuyến được rất nhiều tập đoàn, công ty, đơn vị đào tạo, trường đại học trên thế giới áp dụng. Không những giúp tiết kiệm thời gian, xóa bỏ khoảng cách địa lý, hình thức học tập này còn phát huy tối đa tinh thần tự giác của mỗi cá nhân.
Nắm bắt được xu hướng chuyển đổi này, Học viện MVV Academy, một startup trong lĩnh vực công nghệ thông tin, đã nâng cấp hệ thống MVV Everlearn.
Hệ thống quản trị trải nghiệm học tập MBV Everlearn được xây dựng trên ba trụ cột chính là công nghệ, nội dung và dịch vụ.
Về yếu tố công nghệ của chúng tôi gồm hai phần chính là nền tảng học tập và nền tảng quản trị, sẽ giúp các đội ngũ quản lý đào tạo trong doanh nghiệp sử dụng hệ thống một cách độc lập, hiệu quả và bảo mật nhất.
Do được xây dựng trên nền tảng đám mây với mô hình phần mềm dịch vụ SaaS, hỗ trợ trên các nền tảng phổ biến như web, iOS, Android.
Hệ thống có thể giúp doanh nghiệp tối ưu hóa hoạt động đào tạo trực tuyến thông qua việc truyền tải nội dung tới người học một cách dễ dàng, đồng thời hỗ trợ nhà quản lý theo dõi, đánh giá sát sao hiệu quả sau đào tạo.
Đối với cổng học viên, hệ thống lấy người học làm trung tâm, từ đó thiết kế trải nghiệm học tập, giúp thúc đẩy tối đa sự tham gia, tương tác và chú tâm tới nội dung đào tạo.
Từ năm 2019 đến nay thì công ty chúng tôi đã sử dụng cái hệ thống đào tạo Everlearn cho toàn bộ nhân viên trong công ty.
Thì qua quá trình sử dụng, tôi nhận thấy là Everlearn là một nền tảng đào tạo trực tuyến khá là thông minh và vượt trội. Thì.
Ở giao diện học tập cho nhân viên thì rất là dễ sử dụng và gần gũi.
Các bài học được xây dựng trên nhiều định dạng phong phú như là video, infographic giúp mình có thể dễ dàng tiếp thu kiến thức hơn.
Còn ở góc độ của nhà quản trị thì toàn bộ quá trình học tập cũng như là lịch sử của người dùng được lưu trữ và thống kê chi tiết, giúp cho các nhà quản lý hay là nhân sự phụ trách đào tạo như tôi.
Sẽ dễ dàng truy xuất được rất là nhiều loại báo cáo.
Được biết, MVV Everlearn hiện đã và đang triển khai số hóa dữ liệu cho các đối tác như Viettel, Vietnam Airlines, hỗ trợ phối hợp cùng một số cơ quan nhà nước trong việc cung cấp nền tảng nội dung được hỗ trợ cho doanh nghiệp, cho cộng đồng doanh nghiệp tại Việt Nam.
Thưa quý vị, vừa rồi là những thông tin về hai startup là Hibi trong lĩnh vực mỹ phẩm và MVV Evelyn trong lĩnh vực giáo dục. Mặc dù hoạt động tại các lĩnh vực.
Tuy nhiên, hai startup này lại có một điểm chung, đó là phát triển ổn định trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đã và đang gây ảnh hưởng không nhỏ tới nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Là startup mới thành lập, vậy tại sao Hibi và MVV Evelyn có thể phát triển nhanh và bền vững như vậy?
Đi tìm lời giải cho câu trả lời này, chúng tôi có mời đến trường quay anh Bùi Đức Quân, giám đốc điều hành MVV Everland, và chị Võ Thị Nhật Thanh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hibi Việt Nam.
Được biết là công ty trách nhiệm hữu hạn Hibi Việt Nam và MVV Everland đều được ươm tạo tại các vườn ươm doanh nghiệp.
Vậy thì các anh chị có thể chia sẻ kỹ hơn quá trình doanh nghiệp của các anh chị được ươm tạo như thế nào không ạ?
Trước tiên thì em xin mời anh Bùi Đức Quân.
Xuất phát điểm thành lập ra MVV Everlearn là do cái chính từ cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Trong cái quá trình mà các công ty thành viên của MVV Group đi làm với cả các cái doanh nghiệp tại Việt Nam.
Thì nhận thấy cái nhu cầu về đào tạo dành cho cái nhân sự của doanh nghiệp.
Rất là lớn thì chúng tôi mới phát triển ra cái công ty MPV Everlearn và chúng tôi ngay lập tức là chúng tôi đã sử dụng cái công nghệ thông tin vào trong cái việc đào tạo.
Là bọn tôi xây dựng ra một sản phẩm lấy tên là MVV Everlearn.
Sau khi mà thành lập ra MVV Everlearn ấy, thì chúng tôi được MVV Group là hỗ trợ rất nhiều.
chúng tôi được coi như mvv group như một vườn ươm
Chúng tôi có được coi như MVV Group như một cái vườn ươm.
Chúng tôi được hỗ trợ về mặt pháp lý, về mặt tài chính cũng như về mặt nhân sự.
Thì ngay cả khi mà bắt đầu phát triển cái sản phẩm ấy thì chúng tôi cũng được công ty hỗ trợ về mặt nghiên cứu thị trường.
Được các công ty thành viên hỗ trợ về mặt hỗ trợ các nhân lực, hỗ trợ về mặt nghiên cứu thị trường.
Tìm ra cái nhu cầu chính xác nhất để bọn tôi có thể phát triển sản phẩm phù hợp với cả nhu cầu của doanh nghiệp.
Tiếp theo là hỗ trợ về tài chính.
Thì cái thời gian đầu thì khi mà thành lập thì chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn.
Lúc đấy chưa có khách hàng.
Thế thì MVV Group là cũng hỗ trợ chúng tôi về tài chính.
Để có thể vận hành được doanh nghiệp.
Tiếp theo thì là về mặt pháp lý.
Thì MVV Group có một cái bộ phận về pháp lý riêng.
Và họ hỗ trợ chúng tôi về mặt sở hữu trí tuệ cũng như là các cái bằng sáng chế cho sản phẩm.
Vậy thì còn phía Hibi thì sao ạ?
Xin mời chị Nhật Thanh.
Đầu tiên vẫn là hỗ trợ về cơ sở vật chất.
Tiếp đến là hỗ trợ về mặt pháp lý để hình thành các cái thủ tục liên quan tới doanh nghiệp, phát triển doanh nghiệp.
Hỗ trợ trong việc hoàn thiện hồ sơ sở hữu trí tuệ.
Hibi cũng nhận được rất nhiều các cái ủng hộ từ phía vườn ươm doanh nghiệp cao.
Giúp cho Hibi tiếp tục hoàn thiện các nghiên cứu của mình.
Đơn cử là vườn ươm cũng có những cái khoản tài trợ giúp cho HiBi mua các nguyên liệu, các thiết bị nghiên cứu.
Và hỗ trợ cho Hebi trong quá trình kiểm định.
Để tạo ra được cái sản phẩm có cái độ tin cậy cao và chất lượng cao để phục vụ người tiêu dùng.
Song song đó thì vườn ươm cũng có.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp về mặt đào tạo, kết nối và phát triển thương mại với các cái đơn vị xung quanh.
Thực ra trong thời gian đầu của Hibi tham gia vào vườn ươm thì Hibi chưa có đẩy mạnh về mặt thương mại.
Thì Hibi đầu tư chính cho việc nghiên cứu và hoàn thiện sản phẩm.
Thì như các bạn đã biết là một cái sản phẩm thiên nhiên muốn được ra đời.
Thì cần cái quá trình nghiên cứu và hoàn thiện ít nhất là 6 tháng đến một năm.
Thì trong quá trình đó thì gần như doanh nghiệp phải tự hoạt động bằng vốn tự thân.
Thì mình rất là may mắn khi tham gia vào vườn ươm.
Và đã được vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao để hỗ trợ một phần trong cái ngân sách nghiên cứu để giúp cho hoàn thiện được cái nghiên cứu của mình.
Chia sẻ của những người trong cuộc đã phần nào cho thấy vai trò và sự cần thiết của vườn ươm doanh nghiệp đối với các start-up.
Vậy thì sau khi tốt nghiệp thì qua sự hỗ trợ của các cơ sở ươm tạo thì doanh nghiệp của các anh chị đã có những bước phát triển như thế nào ạ?
Quá trình hỗ trợ của vườn ươm khá là đồng hành với Hibi ngay từ những cái bước đầu tiên luôn.
Giúp Hibi ươm mầm được những ý tưởng của mình, tạo ra những cái sản phẩm ứng dụng công nghệ cao, ứng dụng công nghệ nano để tăng cái hiệu suất của sản phẩm, hiệu quả của sản phẩm và tăng được cái tính ổn định của sản phẩm.
Đồng thời nó đáp ứng được cái nhu cầu đang là số đông của thị trường hiện nay là xu hướng đang dịch chuyển sang sử dụng các sản phẩm thiên nhiên.
Và họ đòi hỏi các sản phẩm thiên nhiên đó có độ an toàn và lành tính cao đối với người sử dụng.
Thì quá trình 2 năm vừa qua thì Hibi nhận được khá nhiều trong cái định hướng giúp cho Hibi bảo hộ được cái sở hữu trí tuệ của mình.
Đồng thời mình xây dựng được cái khung pháp lý, hình thành được cái hệ thống nhân sự phù hợp.
Đồng thời thì Hibi cũng có nhận hỗ trợ của vườn ươm trong việc nghiên cứu thị trường để mình xác định được cái phân khúc thị trường của mình.
Tệp khách hàng của mình và một phần nhu cầu của thị trường.
Đối với cái nhánh sản phẩm.
Mỹ phẩm, đặc biệt là mỹ phẩm thiên nhiên.
Chính đó là một trong những cái bước đệm, là một trong những cái nền tảng rất là lớn dành cho Hebe.
Hiện tại thì chúng tôi cũng chưa có nhiều các cái hoạt động về kết nối đầu tư.
Tuy nhiên là trong cái thời gian tới, khi mà MVV Everlearn chúng tôi có những cái bước phát triển tiếp theo.
Thì cũng cần đến sự hỗ trợ của MVV Group cũng như là của các cái vườn ươm doanh nghiệp.
MVV Everlearn thì cũng trải qua được 3 năm phát triển.
Thì cũng nhờ cái sự ươm tạo của các cái chuyên gia.
Đến từ MPV Group và giúp chúng tôi có cái quá trình phát triển nó cũng khá là nhanh.
Và chúng tôi xác định rõ được cái đối tượng khách hàng.
Thì cũng thông qua cái tư vấn của các chuyên gia thì chúng tôi cũng đã phát triển cái sản phẩm.
Mà đáp ứng được đúng cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Nếu như không có sự hỗ trợ như vậy thì đến thời điểm này nói thật là cũng không thể nào có được.
Cái lượng khách hàng như MVV Everlearn đang có.
Chúng tôi có khách hàng đến từ các doanh nghiệp lớn như là Viettel, như là Vietnam Airlines.
Chúng tôi cũng có những khách hàng như.
Từ các cái cơ quan bộ ban ngành như là Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Khoa học Công nghệ.
Và đặc biệt là có một số các cái tổ chức quốc tế.
Ví dụ như là UNDP, UN Women.
Và mới gần đây nhất là ADB, là Ngân hàng Phát triển châu Á.
Là cũng đã sử dụng cái hệ thống của chúng tôi.
Quả thật là qua cái sự hỗ trợ của các vườn ươm thì các doanh nghiệp đã có thể tiết kiệm được thời gian.
Và có được những cái bước phát triển đáng kể.
Và được biết thì hiện nay có các hình thức ươm tạo như là ươm tạo bởi cơ sở nhà nước.
Và cơ sở tư nhân.
Thì MVV Everland thì được ươm tạo bởi cơ sở tư nhân.
Vậy thì ươm tạo bởi cơ sở tư nhân nó có những thuận lợi gì ạ?
Anh có thể chia sẻ được không?
Thật ra thì vườn ươm nhà nước hay là vườn ươm tư nhân thì cũng đều tốt cả.
Tuy nhiên là với MVV Everlearn thì chúng tôi lựa chọn là vườn ươm tư nhân.
Bởi vì MVB Group là công ty mẹ của chúng tôi.
Chúng tôi đã có những cái sự đã làm việc với nhau nhiều năm.
Đã có sự thấu hiểu.
Cho nên là mọi việc nó dễ dàng và thông suốt hơn.
Ngoài ra thì chúng tôi được chủ động về vốn.
Thế thì được biết là với các bên như là vườn ươm nhà nước thì cái thủ tục về vốn thì nó cũng khá là phức tạp.
Bên tôi thì hoàn toàn là cái việc đấy là chủ động dễ dàng hơn.
Hibi Việt Nam xuất phát điểm từ các sản phẩm được nghiên cứu từ trong phòng thí nghiệm.
Và chúng tôi gắn kết khoa học vào trong toàn bộ sản phẩm của mình.
Chính vì vậy, trong cái hướng đầu hình thành.
Nên sản phẩm thì chúng tôi tình cờ phát hiện được vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Là trực thuộc khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi quy tụ của các tập đoàn lớn có liên quan tới khoa học và công nghệ.
Đó là một trong những cái điểm khá là thu hút.
Và khiến cho chúng tôi có cái động lực.
Mình là một cái doanh nghiệp non trẻ.
Đồng thời mình hướng tới việc khai thác cái trí tuệ và chất xám của người Việt.
Gắn kết với việc tạo ra những cái sản phẩm thiên nhiên.
Mang chất lượng cao.
Nhưng nó tạo ra một cái giá trị sử dụng hữu ích cho người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Thì với một cái năng lực khá là non trẻ.
Khá nhiều cái yếu kém về mặt hiểu biết về thị trường.
Hiểu biết về các thủ tục pháp lý.
Thì cái hướng lựa chọn tham gia vào vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao.
Thực sự là một trong những cái hướng khiến cho chúng tôi.
Cảm thấy là mình bớt đi được nhiều nỗi lo.
Bớt đi được nhiều cái rủi ro.
Mà có khả năng với cái kinh nghiệm.
Non trẻ của mình.
Sẽ khiến cho mình sẽ đi chậm hơn.
Hoặc là mình sẽ va vấp phải những cái điều kiện không có thuận lợi cho việc phát triển của mình.
Qua chia sẻ của các vị khách mời.
Có thể thấy dù là sản phẩm của nhà nước hay tư nhân.
Thì vườn ươm doanh nghiệp đều có vai trò quan trọng với sự phát triển của các start-up.
Là cầu nối quan trọng để đưa công nghệ, đổi mới sáng tạo, tinh thần và văn hóa doanh nhân mới vào cộng đồng.
Phát triển vườn ươm doanh nghiệp cần một hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đồng bộ, năng động.
Với sự tham gia mạnh mẽ đến từ các thành tố của hệ sinh thái.
Một lần nữa xin cảm ơn các khách mời đã đến với chương trình ngày hôm nay.
Khởi nghiệp là con đường gian nan và nhiều thử thách.
Để đến với khởi nghiệp, các start up phải thật sự đam mê và quyết tâm.
Bên cạnh đó, sự hỗ trợ từ các vườn ươm doanh nghiệp chính là bệ phóng tốt để doanh nhân trẻ vươn lên.
Vườn ươm sẽ hỗ trợ từ thủ tục pháp lý, các quy định, chính sách ưu đãi của nhà nước đến nhà xưởng, vốn, đầu ra, kết nối thị trường, v.v.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những vườn ươm được đánh giá có hoạt động hiệu quả.
Thông tin này cũng kết thúc chương trình Khoa học và Đời sống của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.
Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao HSTPIC trực thuộc Ban Quản lý Khu công nghệ cao Tp Hcm.
Là đơn vị sự nghiệp được thành lập vào tháng 8 năm 2006 với mục tiêu hỗ trợ cá nhân, nhóm hoặc tổ chức có ý tưởng kinh doanh tốt.
Dựa trên sở hữu và năng lực công nghệ, tạo điều kiện cho doanh nghiệp thành công nhanh hơn, với chi phí và ít rủi ro hơn.
Đến nay thì vườn ươm đã hỗ trợ cho khoảng là 80 dự án, trong đó thì khoảng là hơn 30 dự án đã thương mại hóa thành công.
khái niệm thương mại hóa thành công của chúng tôi là
Được hiểu là các bạn kết thúc ươm tạo tại vườn ươm và sau đó 3 năm thì dự án vẫn còn tồn tại và phát triển.
Thì hiện nay là 30 dự án và trong đó thì có 19 doanh nghiệp đã được Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh chứng nhận là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Và trong những doanh nghiệp ươm tạo tại vườn ươm chúng tôi thì đã đăng ký sở hữu trí tuệ là được 115 bằng sở hữu trí tuệ.
Tại vườn ươm, các doanh nghiệp được đội ngũ chuyên gia cố vấn tạo điều kiện sử dụng cơ sở vật chất để xây dựng phát triển dự án.
Và được cộng đồng các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao tp hcm đồng hành hỗ trợ trong công tác kết nối thương mại hóa sản phẩm.
Rồi đây là cái không gian khởi nghiệp gọi Co Maker Innovation Space của Vườn Ươm.
Thì trong đây chúng tôi cung cấp các máy móc trang thiết bị cho các startup, như đây là cái hệ thống các máy in 3D.
Từ những cái loại thấp cho đến những loại cao để cho các start up hoặc là những cái bạn sinh viên đến có thể sử dụng và phát triển ngay những sản phẩm của mình.
Chúng tôi có các máy móc trang thiết bị hỗ trợ cho các lĩnh vực.
Ví dụ như các bạn trong lĩnh vực về công nghệ thông tin, về IoT hoặc là các lĩnh vực về cơ khí chính xác, tự động hóa.
Thì là các bạn trong hai lĩnh vực đấy là chúng tôi có đầy đủ máy móc trang thiết bị để cho các bạn có thể thực hiện.
Còn đối với những lĩnh vực còn lại, ví dụ như công nghệ sinh học hay là về lĩnh vực về nano.
Thì chúng tôi có liên kết với các cái phòng thí nghiệm ở trong khu vực xung quanh ở các trường đại học để mà hỗ trợ cho các bạn.
Tôi đã được nhận được rất nhiều các cái sự hỗ trợ ngay từ lúc đầu khởi nghiệp.
Chúng tôi được hỗ trợ.
Từ các chuyên gia tư vấn cho tới việc gọi vốn đến các cái quỹ đầu tư và được tiếp cận với lại các chương trình ươm tạo.
Như là nâng cao năng lực cạnh tranh, nâng cao năng lực quản lý.
Chúng tôi có vườn ươm doanh nghiệp và vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao cung cấp cho tôi một cái.
Chúng tôi một cái không gian để chúng tôi có thể làm những phiên bản mẫu ngay tại cái khu.

Và giúp chúng tôi đã tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Để bước ra thị trường.
Với các chương trình ươm tạo phong phú, kết hợp đào tạo với thực hành.
Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao đã và đang là địa chỉ tin cậy của các start-up.
Nội dung đầu tiên chúng tôi thực hiện đúng là chúng tôi tư vấn về xác lập quyền sở hữu trí tuệ.
Đây là một nội dung chúng tôi rất là quan tâm thực hiện và yêu cầu các dự án chấp hành rất là sâu sát.
Thì đó là cũng là giúp cho các dự án nâng cái năng lực cạnh tranh của mình cho quá trình thương mại hóa sau này.
Nội dung thứ hai là chúng tôi hỗ trợ cho các dự án.
Trong việc mà tiếp cận, hoàn thiện sản phẩm và tiếp cận cái sản phẩm của mình với cái thị trường thực tế.
Thì những nội dung hỗ trợ chúng tôi đa dạng nhiều nội dung.
Và đặc biệt là tập trung vô lĩnh vực về tư vấn.
Bao gồm tư vấn về cái mô hình kinh doanh, tư vấn về xác lập quyền sở hữu trí tuệ, tư vấn về pháp lý.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có nhiều hoạt động triển khai hiệu quả đề án.
Hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2025 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng là địa phương luôn tiên phong trong cả nước với việc ban hành nhiều chính sách đột phá.
Và các hoạt động đa dạng trong hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của thành phố đang từng bước tham gia vào mạng lưới của khu vực và quốc tế.
Trong đó, vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao đã nhanh chóng tham gia vào hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Hỗ trợ thành công cho nhiều dự án.
Đáng chú ý, một số dự án khởi nghiệp đã thương mại hóa sản phẩm thành công ở Mỹ, Malaysia, Hàn Quốc và một số quốc gia châu Âu.